Những tháng đầu năm, các điểm du lịch tâm linh vẫn thu hút đông đảo du khách tham quan chiêm bái.
Để bảo đảm an toàn, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội.
Đã tăng cường kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở chủ động phòng ngừa, thực hiện tốt các quy định về phòng chống cháy nổ.
Chùa Ngâu, xã Tam Hiệp, huyện Thanh Trì là ngôi chùa có tuổi đời hàng nghìn năm với kết cấu hầu hết bằng gỗ.
Mặc dù đã có quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy cho du khách khi đến chiêm bái tại chùa.
Tuy nhiên, nơi đây vẫn luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ vô cùng lớn.
Bộ quản lý địa bàn như chúng tôi thì đã góp ý như là khuyến cáo cho nhà chùa nhà mình là làm sao để đảm bảo.
Thứ nhất là các cái hệ thống điện là đi trong cái ống gen chống cháy và các cái nến thì phải đặt lên một cái khay đĩa.
Để tránh tình trạng là họ chảy đến ra ngoài để đảm bảo.
Với văn.
Của người Việt thì đình, đền, chùa trong dịp đầu năm mới thường có lượng đông người dân tập trung về đây.
Chính vì vậy, việc đốt vàng mã cũng như thắp hương với số lượng lớn tại các địa điểm này.
Chính là những nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ cao.
Điều này đòi hỏi công tác bảo đảm phòng cháy chữa cháy càng phải được quan tâm từ cơ sở.
Tạo chuyển biến tích cực từ nhận thức của người dân.
Thường thường là chúng tôi đi lễ Phật thì chỉ có hương hoa, quả và gói bánh thế thôi.
Còn vàng mã tuyệt đối là không có.
Vì trong những cái ngày công việc như là đại lễ vào những cái ngày rằm mùng 1 thì là chúng tôi nhà chùa đã quy định.
Coi chỉ thắp hương vòng, không ai được vào trong chùa thắp hương nén.
Cho nên là trong chùa là chúng tôi đã đảm bảo về cái trật tự, về nội quy của nhà chùa quy định.
Đề ra là coi như là không được coi để bừa bãi và cũng không được thắp hương.
Với phương châm phòng cháy hơn chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cùng các ban ngành liên quan và các địa phương, ban quản lý các di tích văn hóa tâm linh.
Đã chủ động tăng cường kiểm tra giám sát, chuẩn bị đầy đủ các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.